Ngày làm việc thứ tư của phiên xét xử 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Tiếp tục phần xét hỏi các bị cáo thuộc nhóm hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và nhóm bị cáo thuộc các công ty trung gian thanh toán.
Kết quả thẩm vấn nhóm bị cáo là đại lý cấp 1 và đại lý cấp 2 cho thấy họ được hưởng lợi từ việc mua bán rick.
Để tham gia đánh bạc trực tuyến trong cổng game bài rigvip game.
Bài rigvip có tổng cộng 54 hình thức đánh bạc, số tiền hưởng lợi của các bị cáo không cố định.
Đối với nhóm hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, qua quá trình thẩm vấn gần 40 con bạc đều khai càng chơi càng thua, càng thua càng cố để gỡ.
Thậm chí có một số bị cáo tham gia các trò chơi game đánh bạc trực tuyến phải bán cả nhà cửa, đất đai, phương tiện để đánh bạc trực tuyến với số tiền từ 3 đến 5 tỷ đồng.
Đối với nhóm bị cáo thuộc công ty trung gian trong đường dây này có công ty cổ phần Home Direct do Nguyễn Hoàng Linh là giám đốc điều hành.
Thông qua công ty trung gian Giải pháp Việt do Hoàng Mạnh Dương làm giám đốc.
Trong quá trình hợp tác với công ty CNC của Nguyễn Văn Dương, công ty Home Direct đã thu lợi bất chính gần 9 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã tạm giữ toàn bộ số tiền thu lợi bất chính này.
Như vậy, mặc dù biết game bài Rigvip và Tip Club là game bài đánh bạc trên mạng.
Song vì lợi nhuận, công ty Home Direct vẫn cố tình làm ngơ để thu lợi bất chính và trực tiếp tiếp tay cho đường dây đánh bạc nghìn tỷ này.